Mở đầu phần tin tức ngày hôm nay sẽ là một số thông tin về tình hình an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua thì lực lượng chức năng trên cả nước đã liên tiếp phá thành công.
Nhiều chuyên án bắt giữ nhiều đối tượng vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Riêng tại Nghệ An và Thanh Hóa, mới đây, qua đấu tranh, lực lượng công an đã bắt giữ ba đối tượng.
Thu giữ một bánh heroin và một lượng lớn ma túy tổng hợp.
Tại Nghệ An, qua công tác nắm tình hình, Công an huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Đã phát hiện tại địa bàn xã Thanh Sơn, huyện Thanh Chương có một đối tượng câu kết.
Với các đối tượng người Lào tổ chức thành một đường dây vận chuyển mua bán trái phép.
Chất ma túy xuyên quốc gia từ Lào vào Nghệ An.
Đêm 13 tháng 4, khi phát hiện đối tượng chính trong chuyên án xuất hiện.
Các tổ công tác đã nhanh chóng bao vây bắt giữ đối tượng.
Qua khám xét, lực lượng công an thu giữ một bánh heroin, một gói thuốc phiện và hai con dao.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng bị bắt giữ được xác định tên là Hoàng Quốc Việt.
Trú tại huyện Thanh Chương. Đây là đối tượng nghiện ma túy thường xuyên vượt biên sang Lào.
Mua ma túy về để dùng và bán kiếm lời.
Còn tại Thanh Hóa, chiều 12 tháng 4, trong khi đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn xã Dân Lực, tổ công tác của công an huyện Triệu Sơn.
Đã phát hiện một xe ô tô chứa nhiều ma túy, gồm 3 túi ni lông ma túy đá.
Hai túi ni lông có chứa 390 viên hồng phiến và một túi ni lông heroin.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Và niêm phong vật chứng về trụ sở công an huyện để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận tên là Lê Xuân Lĩnh ở xã Xuân Thịnh.
Và Nguyễn Văn Tùng ở xã Dân Lực, huyện Triệu Sơn.
Số ma túy trên được các đối tượng mua về để bán kiếm lời và sử dụng.
Vâng, như vậy có thể thấy rằng tội phạm ma túy vì lợi nhuận đã không từ bất cứ thủ đoạn nào.
Bất cứ thời gian hay địa điểm nào để hoạt động phạm tội.
Buộc lực lượng chức năng phải ngày đêm đấu trí để triệt phá.
Tuy nhiên, dù đã triển khai lực lượng tấn công mạnh mẽ vào loại tội phạm này.
Nhưng theo đánh giá, tình hình tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy trong thanh thiếu niên.
Vẫn còn diễn biến phức tạp.
Và trong rất nhiều những vụ án đã triệt xóa.
Thì hầu hết các đối tượng tham gia vào việc tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Nhất là ma túy tổng hợp thì đều còn rất trẻ.
Và địa điểm để họ có thể vui chơi sử dụng ma túy lại là những cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Như là quán bar, quán karaoke hay nhà trọ.
Và ngay sau đây sẽ là phản ánh về tình trạng này trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Sáng ngày 17 tháng 3, các trinh sát của đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Kết hợp cùng các lực lượng chức năng thuộc công an thành phố Cà Mau.
Đã bất ngờ kiểm tra các phòng trọ tại một khách sạn trên địa bàn phường 6 thành phố Cà Mau.
Phát hiện 13 đối tượng có biểu hiện phê ma túy.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ trong phòng sàn nhà 16 viên nén màu xanh.
Túi ni lông có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp.
Cùng hai bộ dụng cụ để sử dụng ma túy.
Theo công an thành phố, tình trạng thuê nhà nghỉ khách sạn để sử dụng ma túy.
Là một trong những xu hướng được các đối tượng thanh thiếu niên chọn trong thời gian gần đây. Tình hình thanh thiếu niên tham gia sử dụng ma túy thì ngày càng đông, tính chất thì ngày càng là phức tạp. Chủ yếu là sử.
Điều đáng chú ý là cái số thanh thiếu niên ở các cái huyện đến cái địa bàn thành phố Cà Mau.
Sử dụng ma túy tổng hợp là ngày càng nhiều.
Chiếm một cái tỷ lệ là khoảng 40% cái người là sử dụng chất ma túy.
Dù đã bị xử lý trong lĩnh vực hành chính.
Thế nhưng vào rạng sáng ngày 7 tháng 4 vừa qua.
Nhiều mũi trinh sát của công an thành phố khi bất ngờ kiểm tra một số phòng hát.
Của cơ sở karaoke Gossip.
Đã phát hiện các ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy nằm vương vãi trên bàn, sàn nhà và trong các vách ngăn.
Chất bột mịn còn lại trong các đĩa.
Ngoài ra, lực lượng chức năng cũng đã phát hiện và thu giữ một số hung khí.
Như dao tự chế, gậy gỗ, một số lượng lớn túi ni lông nhỏ chưa sử dụng.
Thường dùng để chứa ma túy và khoảng 300 viên nén.
Với nhiều loại màu sắc khác nhau, nghi vấn là thuốc lắc.
Tiến hành mời các đối tượng về cơ quan, qua kiểm tra nhanh.
Đã phát hiện hơn 90 đối tượng có kết quả dương tính với chất ma túy.
Mấy em nó nghiện về cái ma túy đá.
Rồi heroin. Thì mấy em nó vật vã.
Rồi bản thân em nó không kiềm chế được cái hành vi.
Như là tự hủy hoại thân thể hoặc là đập phá các vật dụng trong phòng.
Hoặc có nhiều trường hợp hơn là tự hủy hoại thân thể.
Như là đập đầu hoặc là mổ bụng, có những trường hợp thì la ó.

An thành phố Cà Mau cho biết.
Từ tháng 11 năm 2018 đến nay đã kiểm tra 6 cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Và đã phát hiện 302 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Tỷ lệ nữ dương tính với chất ma túy cũng chiếm tỷ lệ khoảng 1/3.
Và độ tuổi dưới 30 sử dụng ma túy chiếm khoảng 2 phần 3.
Để ngăn chặn tình trạng trên.
Ngoài các biện pháp của các cơ quan chức năng thì vai trò của gia đình.
Cũng góp phần quan trọng trong việc phòng ngừa con em mình sa vào tệ nạn ma túy.
Đối với những cái con em mà có liên quan đến vấn đề nghiện ma túy thì chúng ta quản lý chặt hơn.
Cái nữa thì cái nhóm cái đối tượng mà nguy cơ đó.
Thí dụ như đối tượng thì thường hay đi chơi đêm.
Thường hay vô những cái chỗ là thí dụ như karaoke rồi quán bar, những cái nơi mà giải cảm.
Cảnh giác những vấn đề đối với cái chất ma túy tổng hợp.
Thuốc lá, sử dụng thuốc để mà.

đó là những vấn đề đối với chất ma túy tổng hợp
Phải hết sức là cảnh giác.
Được biết, trong thời gian tới, Công an thành phố Cà Mau sẽ tấn công mạnh mẽ hơn nữa.
Tệ nạn ma túy được núp bóng đằng sau các cơ sở kinh doanh như quán bar, karaoke.
Đồng thời xử lý nghiêm các đối tượng sử dụng ma túy tổng hợp.
Như đưa về địa phương hoặc vào các trung tâm cai nghiện bắt buộc.
Vâng, vừa rồi là một số tình trạng về sử dụng ma túy tại các tỉnh trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Thế còn tại thành phố Đà Nẵng thì một đường dây cá độ bóng đá.
Với số tiền ăn thua lên tới trên.
Tỷ đồng được tổ chức trong quán cà phê vừa bị phòng cảnh sát hình sự.
Phối hợp với công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng triệt phá.
Bắt giữ nhiều con bạc và hai đối tượng điều hành.
Vào ngày 13 tháng 4, hàng chục trinh sát hình sự bất ngờ ập vào quán cà phê sữa.
Trên đường Hồ Quý Ly, quận Thanh Khê, phát hiện hàng chục con bạc đang tham gia cá độ bóng đá.
Hai đối tượng ghi độ gồm Trần Vũ Hoài Phương 25 tuổi.
Và Lê Quang Dũng, 51 tuổi, cùng chú tại thành phố Đà Nẵng.
Cả hai cho biết ghi độ ăn chia hoa hồng cho một đối tượng khác.
Sau đó cả hai sẽ nhập thông tin cá độ lên một trang web cá độ bóng đá.
Trong ngày bị bắt, Phương ghi độ cho 30 con bạc với số tiền hơn 200 triệu đồng.
Còn Dũng ghi độ với số tiền 81 triệu đồng.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ nhiều laptop, điện thoại, tiền mặt của các con bạc.
Cùng với 154 trang tài liệu ghi cá độ bóng đá với số tiền ăn thua lên tới 3,1 tỷ đồng.
Hiện cơ quan công an đang tích cực điều tra làm việc với các đối tượng có liên quan.
Để phục vụ điều tra khám phá án.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Vào chiều ngày hôm qua 14 tháng 4, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang cho biết.
Đã triệt phá một trường gà, tạm giữ 31 đối tượng để lập hồ sơ xử lý theo pháp luật.
Qua nguồn tin của quần chúng vào chiều ngày 14 tháng 4, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Đã nổ súng tấn công vào phần đất trống trên địa bàn xã Thân Cửu Nghĩa, huyện Châu Thành.
Bắt quả tang 31 đối tượng đang tham gia đá gà ăn tiền.
Bị vây bắt bất ngờ, nhiều đối tượng tham gia đá gà đã bỏ chạy tán loạn.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ trên người các con bạc gần 115 triệu đồng.
Con gà đá, hàng chục bộ bài và nhiều vật chứng có liên quan.
Làm việc với cơ quan công an, các con bạc đã thừa nhận hành vi đá gà.
Và đánh bài ăn thua bằng tiền của mình.
Được biết chủ trường gà này tên là Nguyễn Minh Tân, biệt danh là Giang, là người tại địa phương.
Thưa quý vị, bất chấp những nỗ lực ngăn chặn của lực lượng chức năng.
Cũng như tình hình dịch bệnh trên lợn còn nhiều phức tạp.
Tình trạng mua bán vận chuyển động vật, sản phẩm động vật không có nguồn gốc.
Vẫn không hề hạ nhiệt, gây nguy cơ đe dọa đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Và mới đây thôi thì tại trạm kiểm dịch động vật trên tuyến quốc lộ.
Ba, đoạn thuộc xã Hòa Thám, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ 600 kg móng giò và đuôi lợn không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong khi đang làm nhiệm vụ, lực lượng chức năng đã phát hiện trong cốp xe khách.
Do anh Bàn Tuấn Đại, chú tại xã Quang Thành, huyện Nguyên Bình điều khiển.
Từ hướng Bắc Cạn về Cao Bằng có 9 bao tải chứa 600 kg móng giò và đuôi lợn.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ phương tiện không xuất trình được giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nói trên.
Đội kiểm soát liên ngành đã lập biên bản xử phạt hành chính 5.500.000 đồng.
Đối với người điều khiển xe khách, đồng thời tiêu hủy số hàng trên theo quy định.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hải Dương vừa phát hiện bắt giữ 4 tàu vỏ sắt.
Khai thác cát trái phép trên tuyến sông Kinh Môn, đoạn thuộc địa phận xã Cộng Hòa, huyện Nam Sách.
Bốn chiếc tàu này do các đối tượng gồm Đặng Văn Cường sinh năm 1968, Nguyễn Văn Huy sinh năm 1976.
Đều ở tỉnh Bắc Giang và Đỗ Văn Biên sinh năm 1985, Nguyễn Văn Tuyên sinh năm 1989.
Cùng ở tỉnh Bắc Ninh điều khiển.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh lập biên bản tạm giữ 4 phương tiện, bàn giao cho Công an huyện Nam Sách xử lý theo quy định của pháp luật.
Được biết từ đầu năm đến nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hải Dương đã phát hiện bắt giữ 30 tàu khai thác cát trái phép.
Trên các tuyến sông, bàn giao cho công an các địa phương xử lý, tổng số tiền xử phạt là hơn 700 triệu đồng.